Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tp Hcm.
Phối hợp với các đơn vị liên quan đã bắt được đối tượng Huỳnh Long Bạch và Nguyễn Đắc Quý.
Đang lẩn trốn tại quận 7.
Đây là hai đối tượng cầm đầu đường dây tổ chức đánh bạc qua mạng internet.
Lớn nhất từ trước đến nay mà Công an tp Hồ Chí Minh lập chuyên án đấu tranh.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Phát hiện các đối tượng tổ chức đánh bạc và đánh bạc trái pháp luật.
Với phương thức hoạt động tinh vi, bí mật, thay đổi thủ đoạn đặt cược.
Thông qua việc sử dụng tiền Việt để mua các loại tiền điện tử.
Liên kết với các sàn tài chính để quy đổi, nạp rút tiền gây khó khăn cho công tác đấu tranh xử lý.
Đường dây phân cấp nhiều tầng, nhiều đại lý với quy mô lớn tại khắp các tỉnh thành trong cả nước.
Gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự, đời sống kinh tế xã hội.
Trước tình hình trên, Ban giám đốc Công an tp Hồ Chí Minh đã chỉ đạo xác lập chuyên án đấu tranh.
Khám xét, tạm giữ 59 đối tượng, thu giữ tăng vật ước tính giá trị khoảng 20 tỷ đồng.
Bước đầu, công an xác định quy mô đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc này.
Có lượng số tiền giao dịch khoảng 87.612 tỷ đồng do Huỳnh Long Bạch, Huỳnh Long Nhu.
Phạm Thị Mai Ngân và Nguyễn Đắc Quý cầm đầu điều hành.
Đây là đường dây đánh bạc có quy mô lớn nhất từ trước đến nay do công an thành phố.
Khám phá. Hiện vụ việc đang được Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm và các đơn vị liên quan tiếp tục mở rộng điều tra.
Củng cố tài liệu chứng cứ, sớm xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Trần Văn Khởi.
Sinh năm 1995, trú tại huyện An Minh về hành vi giết người.
Nạn nhân không ai khác chính là đứa con riêng 3 tuổi của vợ Khởi.
Vụ việc đã gây chấn động dư luận trên địa bàn huyện An Minh trong suốt thời gian vừa qua.
Theo điều tra, trong thời gian sống chung, Khởi đã nhiều lần hành hạ, đánh đập.
Tra tấn bé Lê Thị Thủy Vân, sinh năm 2018, con riêng của Nguyễn Thị Hà, sinh năm 1998, vợ Khải.
Đỉnh điểm là vào lúc 6 giờ sáng ngày 18 tháng 11 năm 2021, Khởi lại đánh đập làm.
Bé Vân bị thương nặng.
Sau khi thấy bé Vân có biểu hiện bất thường, Khởi và Hà đã đưa đến trung tâm y tế huyện An Minh.
Thì bác sĩ nhận định bé đã tử vong.
Ngay sau đó Khởi và Hà mang Vân về chôn tại ấp Ngã Bát, xã Đông Hưng B, huyện An Minh.
Sau đó Khởi bỏ trốn khỏi địa phương.
Nhận định cái chết của cháu bé có nhiều điểm khả nghi, trên người bé có rất nhiều thương tích.
Nên trung tâm y tế huyện An Minh đã trình báo cơ quan công an.
Quá trình điều tra khám nghiệm tử thi, lực lượng công an xác định Khởi là đối tượng gây ra cái chết của bé Vân.
Nên tiến hành truy bắt.
Chỉ sau 2 ngày, công an đã bắt giữ Trần Văn Khởi khi đang lẩn trốn tại một nhà trọ trên địa bàn phường Vĩnh Lợi.
Thành phố Rạch Giá.
Cục Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng, Phòng Phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng Quảng Trị.
Đồng chủ trì phối hợp với Công an tỉnh Quảng Trị vừa triệt phá thành công đường dây mua bán.
Vận chuyển trái phép chất ma túy từ Lào về Việt Nam.
Vào lúc 21 h 15 phút ngày 1 tháng 12 năm 2021, tại km 20 293 quốc lộ 9 thuộc thôn Tân Xuân 1.
Xã Cam Thành, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị. Lực lượng chức năng bắt giữ hai đối tượng đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Gồm Văn Ngọc Đức và Trần Xuân Tâm cùng chú tại tỉnh Quảng Trị.
Vật chứng thu giữ là 11 kg chất tinh thể rắn màu trắng.
Bước đầu, các đối tượng.
Nhận là ma túy tổng hợp dạng đá.
Mở rộng điều tra tiếp tục bắt giữ đối tượng Đoàn Trân, tên gọi khác là Hùng.
Trân được xác định là đối tượng đi xe máy vận chuyển ma túy từ thị trấn Khe Sanh để giao ma túy cho hai đối tượng là Đức và Tâm.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Hai đối tượng tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy vừa bị lực lượng chức năng Nghệ An bắt giữ.
Thu giữ 6 bánh heroin và 200 viên hồng phiến.
Trước đó, công an huyện Quế Phong phát hiện đối tượng Lì Giống Pó.
Trú tại xã Tri Lễ, huyện Quế Phong có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã lập án đấu tranh.
Vào ngày 26 tháng 11, xác định Lì Giống Pó cùng chú của mình là Lì Bá Ca đang tập kết ma túy với số lượng lớn để đem đi tiêu thụ.
Khi hai đối tượng mang theo ma túy đến bản Minh Châu, xã Tri Lễ, huyện Quế Phong.
Các mũi công tác nhanh chóng đồng loạt áp sát, khống chế, bắt giữ thành công các đối tượng.
Thu giữ 6 bánh heroin và 200 viên hồng phiến.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa làm rõ và tiến hành bắt giữ đối tượng Nguyễn Thành Thái.
mươi bốn tuổi trú tại huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa.
Đây là thủ phạm đã gây ra vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua mạng máy tính, mạng viễn thông trên địa bàn.
Cụ thể, khi tiếp nhận tin báo của một bị hại trú tại phường Thanh Khê Đông về việc bị lừa hết số tiền trong tài khoản.
Công an quận Thanh Khê đã lập tức vào cuộc.
Đến ngày 29 tháng 11, phát hiện Thái là nghi phạm nên đã tiến hành bắt giữ tại Lâm Đồng.
Làm việc với cơ quan điều tra, Thái thừa nhận giữa tháng 11 có ra Đà Nẵng và đã tiếp cận gặp bị hại để xin 500.000 đồng.
Từ đó Thái lân la hỏi địa chỉ, số điện thoại để chuẩn bị cho việc chiếm đoạt số tiền lớn hơn.
Khi về quê, Thái liên tục nhắn tin hỏi thăm và muốn được trả lại số tiền đã giúp đỡ.
Nên nhờ bị hại cung cấp ví tài khoản Momo cũng như là mã OTP của tài khoản ngân hàng liên kết.
Và từ đây Thái đã tự động dùng mã OTP lấy tiền về.
Cũng như yêu cầu bị hại nhiều lần chuyển tiền vào hai tài khoản ngân hàng mà Thái đã cung cấp.
Từ đầu năm 2020 cho đến thời điểm bị bắt giữ, Thái đã thực hiện được 4 vụ.
Chiếm đoạt hơn 100 triệu đồng, dùng toàn bộ vào việc chơi game online và tiêu xài cá nhân.
Một nhóm đối tượng trộm cắp chuyên hoạt động phạm tội về đêm đã bị công an phường Nhơn Bình.
Thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an Quy Nhơn nhanh chóng điều tra bắt giữ.
Đây là hiện trường một trong những vụ mất trộm tài sản vừa xảy ra trên địa bàn thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Ông Đoàn Văn Mười, chú tổ 1, khu vực 1, phường Nhơn Bình, thành phố Quy Nhơn.
Là một trong số nạn nhân trong vụ trộm mất cây cảnh trước đó.

Ra soát tại hiện trường các vụ trộm, cơ quan công an nhận định đây là nhóm đối tượng hoạt động chuyên nghiệp có tổ chức.
Hầu hết tài sản các đối tượng nhắm đến là xe mô tô, cây cảnh và chim cảnh có giá trị.
Thủ đoạn của các đối tượng thường lợi dụng đêm khuya, những sơ hở, mất cảnh giác của người dân trong việc quản lý tài sản.
Hoặc lợi dụng tình hình mưa gió, giả vờ trú mưa rồi bẻ khóa xe hoặc đột nhập vào nhà để trộm tài sản.
Sau nhiều ngày điều tra, các đối tượng trong vụ án đã được xác định.
Công an phường đã tổ chức và tuần tra kiểm tra cư trú.
Sau đó phát hiện tại tổ 15 khu 2 có một nhóm đối tượng là thường xuyên là đi ban đêm.
Thời gian thì bất minh nên công phường tiến hành kiểm tra cư trú và phát hiện tại nhà của đối tượng Huỳnh Nhanh.
Có hộ khẩu là phường Trần Diệu nhưng đến phường Nhân Bình tạm trú.
Là có một số cây cảnh không rõ nguồn gốc và nên là tiến hành tạm giữ.

Thời gian ngắn đã thể hiện bản lĩnh nghiệp vụ, tinh thần vì nhân dân phục vụ của lực lượng công an, góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn. Qua công tác nắm tình hình, phát hiện Hận có nhiều hoạt động nghi vấn liên quan đến ma túy nên lực lượng công an đã tiến hành lập án đấu tranh. Đến chiều ngày 26 tháng 11, Hận bị bắt.

Ra tù cách đây không lâu. Nhóm 6 bảo vệ thi công điện gió và người dân xảy ra hỗn chiến khiến hai người bị thương phải nhập viện điều trị.
Công an huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với các đối tượng.
Nông Đức Mạnh, Chu Đức Mạnh, Nguyễn Văn Đồng, Nguyễn Văn Đạt, Nguyễn Văn Long và Trần Văn Duy.
Cùng chú tại huyện Đắk Song để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo kết quả điều tra ban đầu, đội bảo vệ của công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ bảo vệ Đức Tâm.
QB có hợp đồng bảo vệ cho doanh nghiệp điện gió Đắc Rung.
Ngày 16 tháng 11 năm 2021, đội bảo vệ đã cử gần 20 nhân viên bảo vệ, trong đó có Nông Đức Mạnh, Trần Văn Duy.
Chu Đức Mạnh, Nguyễn Văn Đồng, Nguyễn Văn Đạt, Nguyễn Văn Long đến bảo vệ quá trình thi công trụ điện WT 20.
Ở thôn 3, xã Thuận Hà, huyện Đắk Song.
Đến khoảng 10 giờ 30 phút cùng ngày, khi xe của công ty điện gió chở thiết bị vào đến gần chân trụ điện WT 28.
Khu vực đất thi công công trình của công ty thì một số người dân, trong đó có ông Nguyễn Văn Mạnh.
Trú tại xã Thuận Hà, Đắc Song, kéo vào khu vực chân trụ để ngăn cản lăng mạ, không cho đơn vị thi công thực hiện nhiệm vụ.
Thấy vậy, lực lượng bảo vệ đã đứng thành hàng ngang để ngăn cản, yêu cầu người dân ra khỏi khu vực thi công.
Nên giữa hai bên xảy ra xô xát.
Ông Nguyễn Văn Mạnh cầm gậy tre đánh lực lượng bảo vệ công ty nhưng không trúng.
Sáu bảo vệ trên đã dùng gậy cao su đánh liên tiếp về phía.
Ông Nguyễn Văn Mạnh và một số người khác. Ông Nguyễn Văn Mạnh và một số người dân dùng gậy tre đánh lại lực lượng bảo vệ.
Hậu quả làm hai người bị thương là ông Nguyễn Văn Mạnh, người dân, và Trần Văn Duy, bảo vệ.
Dân ra để khỏi công trình đang làm việc. Sau đó em vô mời ra thì bên dân có xảy ra là cái cọ, cái xô xát. Đầu tiên là dân có cầm gậy đánh bảo vệ, sau đó thì bên bảo vệ có cầm gậy cao su chống trả này.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, lãnh đạo công an huyện Đắk Song đã huy động lực lượng nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Phối hợp với các cơ quan chức năng để tiến hành khám nghiệm hiện trường và triển khai các biện pháp nghiệp vụ điều tra làm rõ vụ việc.
Từ đầu năm đến nay thì triển khai có cái dự án điện gió thì giữa doanh nghiệp và người dân đã xảy ra một số cái vụ việc xích mích.
Chúng tôi phải củng cố hồ sơ để xử lý.
Hiện nay đã xử lý 4 vụ hành chính.
Xử phạt 15 đối tượng, xử lý hình sự 4 vụ 10 đối tượng về các hành vi cụ thể như là cố ý gây thương tích.
Hủy hoại tài sản, gây rối trật tự công cộng.
Hiện nay đang tiếp tục củng cố tài liệu chứng cứ để xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Song đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm đối với Nông Đức Mạnh.
Chu Đức Mạnh, Nguyễn Văn Đồng, Nguyễn Văn Đạt, Nguyễn Văn Long, Trần Văn Duy.
Đồng thời, mở rộng điều tra, xác minh để xử lý các đối tượng liên quan theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình vừa có quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Phan Sinh Thành và Ngô Mạnh Linh ở huyện Quảng Trạch về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Trong khoảng thời gian từ tháng 5 đến tháng 8 năm 2021, trên vùng biển thuộc các xã Quảng Phú, Quảng Đông, Cảnh Dương.
Thuộc huyện Quảng Trạch, tập trung các ngư dân đến khai thác sò biển.
Sau khi khai thác, ngư dân tập kết vào các bãi và liên hệ thương lái các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh đến thu mua.
Lợi dụng danh nghĩa của công ty Phước Thịnh, Phan Sinh Thành cùng đồng bọn đến các điểm tập kết đe dọa.
Ép buộc các chủ tàu khai thác và thương lái đến tập kết mua bán tại cảng Phước Thịnh thuộc thôn Vinh Sơn, xã Quảng Đông.
Đây là cảng cá đang trong quá trình xây dựng, chưa được phép hoạt động.
Các đối tượng soạn thảo các hợp đồng dịch vụ nhằm hợp thức hóa hành vi thu tiền trái phép với mức giá từ 3 đến 5 nghìn đồng một kg sò.
Sau đó ép buộc các chủ thương lái ký kết.
Quá trình điều tra, phòng cảnh sát hình sự đã làm rõ có 32 nạn nhân ở ba tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình.
Bị các đối tượng cưỡng đoạt số tiền trên 800 triệu đồng, thu thập hàng trăm trang tài liệu cùng với nhiều chứng cứ khác.
Ngoài hành vi cưỡng đoạt tài sản, trước đó Phan Sinh Thành cùng với đồng bọn là 5 đối tượng khác.
Đã bị cơ quan công an khởi tố và bắt bị can để tạm giam về hành vi cố ý gây thương tích.
Do các đối tượng gây ra vào ngày 11 tháng 8 năm 2021.
Chuyên cướp giật điện thoại di động của các lái xe taxi, sau đó lại dùng chính những chiếc điện thoại này.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Đó là hành vi của Bùi Khắc Long, chú thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Hiện đối tượng đã bị bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Long khai nhận với thủ đoạn thuê xe taxi từ thành phố Thanh Hóa.
Về thị xã Nghi Sơn.
Sau đó mượn điện thoại di động của lái xe taxi để gọi về nhà, nhưng thực chất là cướp giật tài sản.
Sau khi tẩu thoát thành công, đối tượng đã dùng chính những chiếc điện thoại này gọi điện cho những người.
Trong danh bạ, mạo danh lái xe, nhắn tin trên mạng xã hội như Zalo, Facebook nói bị tai nạn giao thông.
Mong được vay tiền để đi cấp cứu.
Chỉ tính từ ngày 15 tháng 11 đến khi bị bắt, Long đã gây ra hàng chục vụ cướp giật tài sản.
Và lừa đảo chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Nghi Sơn đề nghị.
Ai là bị hại của đối tượng Bùi Khắc Long, hãy báo ngay cho đội cảnh sát hình sự công an thị xã Nghi Sơn.
Để được giải quyết.
Thời gian qua, tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan đến công nghệ cao.
Trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên có diễn biến phức tạp.
Các đối tượng sử dụng thủ đoạn tinh vi, lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin, mất cảnh giác của người dân.
Để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xuất phát từ nhu cầu kiếm tiền online, khoảng cuối tháng 8.
Năm 2021, người phụ nữ này vào mạng xã hội Facebook để tìm các trang tìm kiếm việc làm.
Sau đó chị nhận được một đường link gửi vào Zalo với nội dung tham gia vào ứng dụng kiếm tiền online.
Trên sàn Coinex.
Tiếp đến, chị được một số đối tượng hướng dẫn cách thức cài ứng dụng trên điện thoại di động.
Đăng ký tài khoản, hướng dẫn nạp tiền và tham gia các gói nhiệm vụ của ứng dụng.
Với cam kết 100% hoàn thành nhiệm vụ và nhận phần thưởng.
Ban đầu với số tiền tham gia ít, khi hoàn thành các nhiệm vụ.
Chị nhận được tiền gốc và tiền thưởng theo thỏa thuận.
Tuy nhiên, khi chị nạp số tiền từ 5 triệu đồng trở lên để chơi.
Lúc này ứng dụng liên tục báo lỗi, yêu cầu chị nạp thêm số tiền lớn khác.
Để nhận tiền gốc và tiền thưởng trước đó.
Xong càng nộp thêm tiền, chị càng bị chiếm đoạt số tiền lớn hơn.
Bước đầu là tôi bỏ vốn là 150.000, sau đó là 300, sau đó 500, rồi tăng lên 3 triệu và 5 triệu.
Và số tiền tôi bắt đầu đến 5 triệu là đã được thưởng.
Số tiền trên rất là lớn thì tôi phải nạp thêm vào để tôi mới lấy lại được cả gốc và lãi.
Thì cứ như vậy, số tiền tôi tham gia vốn gốc bỏ ra trong quá trình từng bậc thang một.
Thì số tiền gốc của tôi đã bị mất là gần 1 tỷ đồng và nay đã mất hoàn toàn không lấy lại được.
Đây là một dạng lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua ứng dụng trên điện thoại thông minh diễn ra khá nhiều trong thời gian qua.
Ngoài ra, một số thủ đoạn lừa đảo phổ biến như mạo danh cán bộ công an.
Viện kiểm sát, tòa án.
Gọi điện thoại cho bị hại, thông báo về việc vi phạm pháp luật hoặc liên quan đến vụ án.
Yêu cầu các bị hại chuyển tiền vào tài khoản của chúng, lập tài khoản giả mạo.
Hoặc hách thông tin tài khoản Zalo, Facebook của bị hại.
Sau đó nhắn tin cho người thân, người quen của bị hại nhờ chuyển tiền, vay tiền, nạp thẻ điện thoại.
Theo số liệu của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thái Nguyên.
Từ đầu năm 2021 đến nay, đơn vị đã tiếp nhận 9 vụ, 9 bị hại đến trình báo.
Về việc bị các đối tượng sử dụng công nghệ cao thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với tổng số tiền bị chiếm đoạt trên 6 tỷ đồng.
Khi thực hiện các giao dịch tài chính ngân hàng liên quan đến tài khoản ngân hàng.
Tài khoản cá nhân trên mạng xã hội thì người dân hết sức thận trọng, tỉnh táo, cảnh giác.
Khi cơ quan công an, cơ quan nhà nước có yêu cầu làm việc với người dân.
Thì sẽ gặp trực tiếp.
Không liên hệ qua mạng xã hội, qua mạng viễn thông.
Người dân cần đề cao tinh thần cảnh giác trước thủ đoạn ngày càng tinh vi của các đối tượng lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản công nghệ cao, đồng thời tích cực tố giác tội phạm tới cơ quan chức năng.
Khi phát hiện các đối tượng có hành vi vi phạm, kịp thời ngăn chặn, không để hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Công an tỉnh Bắc Ninh vừa phá chuyên án đấu tranh với ổ nhóm môi giới mại dâm trên không gian mạng.
Bắt quả tang ba đôi nam nữ.
Có hành vi mua bán dâm tại nhà nghỉ Hà Vi thuộc khu 10, phường Đại Phúc, thành phố Bắc Ninh.
Ba đối tượng có hành vi môi giới mại dâm gồm Nguyễn Đức Lợi, 34 tuổi, Nguyễn Quý Quyên, 33 tuổi.
Cùng ở huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn và Dương Đình Lương, 34 tuổi, ở huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An.
Lợi là đối tượng chủ mưu cầm đầu ổ nhóm môi giới mại dâm.
Lợi sử dụng các tài khoản Zalo, Facebook, các trang web đăng tin bài, hình ảnh gái mại dâm để mời chào khách.
Khi khách có nhu cầu sẽ bình luận dưới các bài viết.
Lợi sẽ cho khách số điện thoại để kết bạn gia lô, nhắn tin trao đổi và gửi hình ảnh gái bán dâm cho khách chọn.
Sau khi thỏa thuận xong, Lợi, Lương và Quyên điều gái bán dâm đã được chọn đến các nhà nghỉ, khách sạn mà khách đặt trước.
Giá tiền thỏa thuận cho mỗi lần bán dâm là từ khoảng 600.000 đồng đến 2 triệu đồng.
Lợi, Lương và Quyên được hưởng 50% số tiền gái bán dâm thu của khách.
Bánh heroin là tang vật mà công an tỉnh Lào Cai vừa thu giữ được sau khi phá thành công chuyên án bắt giữ ba đối tượng mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Chuyên án này được thực hiện trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm ma túy trên tuyến biên giới Tây Bắc năm 2021.
Tiến hành đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, ngày 25 tháng 11, khi phát hiện đối tượng Thảo A Sỉ.
Trú tại huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên điều khiển xe ô tô tải tới khu vực xã Cốc San, thành phố Lào Cai.
Các tổ công tác đã tiến hành truy đuổi bắt giữ thành công đối tượng cùng với toàn bộ tang vật là 40 bánh heroin.
Mở rộng điều tra trong đêm ngày 25 rạng sáng ngày 26 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai đã ra lệnh bắt người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Tráng Xeo Sang và Ma Xeo Quáng cùng chú tại huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Lực lượng chức năng xác định Thảo A Sì nắm giữ vai trò trọng yếu trong đường dây ma túy từ Lào về Điện Biên và có mối quan hệ phức tạp tại tỉnh Lào Cai và đang tiếp tục mở rộng điều tra.
Ngay sau khi chuyên án được triệt phá, lãnh đạo tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh, giám đốc công an tỉnh Lào Cai đã kịp thời biểu dương, động viên và khen thưởng cho các lực lượng tham gia phá án.
Tiếp tục mở rộng chuyên án 920G về đường dây buôn lậu sản xuất xăng giả quy mô đặc biệt lớn.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai đã phối hợp với Bộ Công an, Công an thành phố Hồ Chí Minh và Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai tiến hành khám xét bắt tạm giam thêm một giám đốc công ty tại quận Gò Vấp để điều tra về hành vi buôn lậu.
Cụ thể vào khoảng 7 giờ 30 phút sáng nay, lực lượng của ban chuyên án 920G đã phối hợp với Công an thành phố Hồ Chí Minh tiến hành bắt tạm giam Lê Thị Anh Thư, trú tại phường 10 quận Gò Vấp là.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Biên Khoa có địa chỉ tại quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng công an cũng đã tiến hành khám xét chỗ ở, nơi làm việc của Lê Thị Anh Thư.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam, khám xét nơi ở, nơi làm việc của Lê Thị Anh Thư.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Biên Khoa có ngành nghề kinh doanh bán lẻ nhiên liệu động cơ trong, vận tải hàng hóa bằng đường bộ, đại lý, môi giới, đấu giá.
Bị can Thư bị bắt do có liên quan tới hành vi buôn lậu trong đường dây buôn lậu sản xuất xăng giả quy mô đặc biệt lớn do Phan Thanh Hữu cầm đầu.
Liên quan đến đường dây này, đến nay cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố hơn 80 bị can, thu giữ kê biên tài sản trị giá hơn nghìn tỷ đồng.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết, đơn vị này đã ra quyết định bắt khẩn cấp Nguyễn Thị Thanh Ngân, quê tại tỉnh Tiền Giang để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào ngày 18 tháng 10, Công an thành phố Vũng Tàu tiếp nhận tin báo của một nạn nhân là chủ một cửa hàng điện thoại di động ở thành phố Vũng Tàu về việc ông bị lừa đảo chiếm đoạt chiếc điện thoại trị giá gần 43 triệu đồng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, Công an thành phố Vũng Tàu xác định Nguyễn Thị Thanh Ngân là nghi can gây ra vụ án trên nên đã phối hợp với Công an tỉnh Tiền Giang bắt giữ đối tượng, di lý về Bà Rịa Vũng Tàu để phục vụ điều tra.
Tại cơ quan công an, đối tượng Ngân thừa nhận đã lên một kịch bản tinh vi nhằm lừa đảo chiếm đoạt chiếc điện thoại của nạn nhân. Để tránh bị phát hiện, đối tượng liên tục sử dụng dịch vụ giao nhận hàng để vận chuyển chiếc điện thoại chiếm đoạt.
Cũng với thủ đoạn tương tự, Nguyễn Thị Thanh Ngân khai nhận đã thực hiện chót lọt nhiều vụ lừa đảo khác tại nhiều địa phương.